Dịch Covid-19 đã buộc doanh nghiệp trên địa bàn tạm dừng hoạt động, khiến lượng người lao động thất nghiệp tăng cao đột biến.
Theo thống kê từ Trung tâm Giới thiệu Việc làm thành phố Đà Nẵng, từ đầu tháng 2, đặc biệt trong tháng 3.
Lượng hồ sơ đăng ký nhận bảo hiểm thất nghiệp nhiều hơn so với cùng kỳ năm trước là hơn 3.000 bộ hồ sơ.
Thực tế, việc nhận hỗ trợ bảo hiểm thất nghiệp để giải quyết cho những nhu cầu sinh kế là giải pháp trước mắt.
Bởi cơ hội việc làm mới trong tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp là điều không thể.